Các đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách thảo luận về dự án luật an ninh mạng liên quan đến việc quản lý về an ninh mạng đối với các doanh nghiệp nước ngoài khi cung cấp dịch vụ viễn thông Internet tại Việt Nam.
Nhiều đại biểu cho rằng không quy định nội dung này trong dự thảo luật để bảo đảm tính khả thi và thuận lợi cho các hoạt động của các doanh nghiệp nước ngoài khi cung cấp dịch vụ vào Việt Nam.
Cho ý kiến về vấn đề này, một số ý kiến cho rằng việc bắt buộc các doanh nghiệp nước ngoài khi cung cấp dịch vụ viễn thông Internet tại Việt Nam phải đặt cơ quan đại diện.
Máy chủ quản lý dữ liệu người dùng sử dụng tại Việt Nam khó bảo đảm tính khả thi và không đúng với thực tiễn.
Trong khi đó, theo thống kê của Bộ Công an, tính đến tháng 1 năm 2018, Google đã thuê 1.781 máy chủ, Facebook đã thuê 441 máy chủ của các doanh nghiệp Việt Nam để lưu trữ dữ liệu tại Việt Nam.
Đây là vấn đề khó khả thi bởi mấy cái lẽ sau.
Thì hiện nay cái máy chủ mà những người sử dụng thường xuyên đấy, ví dụ như trên internet, rồi Google, Facebook, rồi YouTube và nhiều cái máy chủ khác đều đặt tại nước ngoài.
Và Việt Nam thì chưa xây dựng được cái thương hiệu nào, trong khi mà luật chúng ta có hiệu lực thì chưa có khả năng đáp ứng được.
Cái điểm thứ hai á, thì với cái công nghệ phát triển hiện nay thì báo cáo với quý vị đại biểu.
Thì bây giờ là cái máy chủ nó không phải là cái máy cụ thể nữa, mà theo cái thuật toán điện toán đám mây, có cái máy chủ là máy ảo.
Ủng hộ quan điểm này, tuy nhiên, đại biểu Nguyễn Thanh Xuân cũng yêu cầu cơ quan soạn thảo xem xét cẩn trọng.
Tôi cho rằng quy định này thì cũng cần phải là quan tâm thêm.
Vì với công nghệ điện toán đám mây hoạt động trên quy mô toàn cầu.
Thì việc quy định chỉ lưu trữ tại Việt Nam đối với thông tin cá nhân người sử dụng dịch vụ.
Tại Việt Nam thì tính khả thi của nó như thế nào?
Vì hệ thống mạng hiện nay kết nối liên thông vượt biên giới giữa các quốc gia.
Hơn nữa, tôi đặt ra một cái câu hỏi là quy định này có đi ngược với thông lệ quốc tế.
Khi Internet là không gian mạng mang tính toàn cầu hay không?
Cũng tại phiên thảo luận, nhiều đại biểu đề nghị ban soạn thảo cần xem xét lại một số quy định.
Tránh sự trồng chéo, trùng lập với các luật như luật an toàn thông tin mạng.